Hoàn thiện thể chế, chức năng, nhiệm vụ, phương thức và cơ chế vận hành, nâng cao hiệu lực hiệu quả của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa là nội dung được bàn thảo tại hội thảo chuyên đề Phân cấp quản lý ở Lào và Việt Nam, những bài học kinh nghiệm của Quốc hội trong phân cấp quản lý ở cấp tỉnh, thành phố và của chính phủ ở cấp trung ương, tỉnh, huyện, xã do Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu chủ trì.
Tại hội thảo, đại biểu hai nước đã nêu nhiều ý kiến phát biểu giá trị, nhiều vấn đề được làm rõ, đặc biệt có sự chia sẻ thẳng thắn những thực trạng khó khăn tồn tại trong công tác phân cấp quản lý.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội hai nước tổng hợp đầy đủ các ý kiến gửi đến các cơ quan liên quan của Quốc hội, cơ quan chính phủ, nghiên cứu hoàn thiện thể chế, phân cấp, phân công của mỗi nước.
Đề cập đến một vấn đề rất lớn hiện nay của Việt Nam là nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả của nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa phải tiến hành đồng bộ cả lập pháp, hành pháp, tư pháp và đổi mới hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, đồng thời tiếp tục đổi mới tổ chức và hoạt động của Quốc hội.
Bảo đảm Quốc hội thực sự là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Quốc hội thực hiện tốt chức năng lập pháp, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao.
Tất cả hoạt động của nhà nước. Hoàn thiện cơ cấu tổ chức chính phủ, xác định rõ hơn chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của chính phủ là cơ quan chấp hành của Quốc hội, là cơ quan hành chính nhà nước cao nhất, thực hiện quyền hành pháp.
Tiếp tục thực hiện chiến lược cải cách tư pháp, xây dựng nền tư pháp trong sạch, vững mạnh, dân chủ, nghiêm minh để bảo vệ pháp luật, bảo vệ quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân, bảo vệ lợi ích nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng kết quả chuyến thăm Việt Nam lần này của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Chủ tịch Pani Yathotu dẫn đầu.
Và thành công của hội thảo hôm nay sẽ tiếp tục là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác ngày càng bền chặt, hiệu quả giữa Quốc hội và Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.